với số lượt người dự thi cho thấy cuộc thi đã tiếp cận hơn bảy dân số
đây là lứa tuổi cần được tuyên truyền về phòng chống ma túy

sẽ tìm hiểu rõ hơn về các luật về các chất ma túy và luật phòng chống ma túy

Theo ban tổ chức, các cấp chính quyền địa phương, ngành giáo dục đã đặc biệt quan tâm.
Đến công tác tuyên truyền, phát động cuộc thi đến các tầng lớp nhân dân và đối tượng là học sinh sinh viên.
Trong đó có bài viết tay của bà cụ 81 tuổi, cụ ông 76 tuổi ở Hà Nội.
Nhiều du học sinh quốc tịch Lào, Campuchia đang học tập tại Việt Nam.
Cũng tích cực hưởng ứng tham gia cuộc thi trực tuyến.
Qua số điện thoại đường dây nóng và email của cuộc thi.
Ban tổ chức thường xuyên nhận được thông tin trao đổi từ những tập thể cá nhân.
Phản ánh về một số vướng mắc trong quá trình tham gia thi.
Cũng như về công tác phòng chống ma túy hiện nay.
Điển hình, có thí sinh đã từng sử dụng ma túy.
Thông qua cuộc thi, bày tỏ sẵn sàng phối hợp với cơ quan chức năng.
Để triệt phá tụ điểm bán lẻ ma túy trên địa bàn. Qua cái quá trình tham gia chấm thi thì chúng tôi thấy rằng là các cái thành phần tham gia cũng rất là đa dạng.
nhiều du học sinh quốc tịch lào campuchia đang học tập tại việt nam
Thường xuyên, sát sao của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị phối hợp trong công tác tổ chức, từ việc lựa chọn nội dung, ra câu hỏi, đáp án, tổ chức hướng dẫn thi đến việc tổ chức quảng bá.
Tuyên truyền trên các nền tảng xã hội, các phương tiện truyền thông.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy kỳ vọng.
Qua cuộc thi này, toàn dân sẽ hiểu và nắm rõ hơn.
Các quy định của pháp luật về phòng chống ma túy.
Mỗi cá nhân tham gia dự thi là tự trang bị cho mình.
Kiến thức tạo cho mình kháng thể để chống lại mầm độc ma túy.
Đến thời điểm này, có thể khẳng định.

Túy đã diễn ra với ý nghĩa sâu sắc.
Có sức lan tỏa, tạo được hiệu ứng tích cực trong hệ thống chính trị và quần chúng nhân dân.
Nhằm giúp đỡ tạo điều kiện cho những người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Gặp thuận lợi trong việc tái hòa nhập cộng đồng, có cuộc sống ổn định.
Phường Thái Thịnh, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã và đang quan tâm.
Triển khai nhiều biện pháp, giải pháp nhằm hỗ trợ những trường hợp này.
Về vật chất tinh thần.
Để giúp họ vượt qua mặc cảm về những quá khứ lầm lỗi.
Tiếp tục vươn lên trong cuộc sống.
Năm 2018, do bị rụ rỗ lôi kéo, Trần Văn Kiên sinh năm 1974.
Ở khu dân cư Tống Xá, phường Thái Thịnh, thị xã Kinh Môn.
Tham gia đánh bạc gá bạc và bị bắt chịu án phạt 51 tháng tù giam.
Nhận thức được vấn đề, thời gian ở trong trại giam, Kiên quyết tâm cải tạo thật tốt.
Nên đầu tháng 11 năm 2021, Kiên được ra tù.
Khi về địa phương, được sự quan tâm giúp đỡ của các cấp chính quyền.
Sự động viên của gia đình người thân, Kiên được hỗ trợ vay vốn 100 triệu đồng.
Để mở rộng sản xuất kinh doanh.
Hiện tại, anh và gia đình đang làm nghề sản xuất giò chả, bánh dày.
Sản phẩm của anh và gia đình làm ra đã được đón nhận.
Và tiêu thụ rất nhiều nơi trên thị trường.
Từ đó giúp anh và gia đình có thu nhập ổn định cuộc sống.
Sau khi tôi sẽ về và tất cả cơ quan chính quyền địa phương gọi là.
Đã quan tâm tôi và động viên đến tôi, hỗ trợ tôi về những nguồn vốn.
Để cung cấp những thực phẩm bánh dày, bánh giò để phục vụ nhân dân.
Qua những quá trình này tôi nói chung hứa là với cơ quan toàn thể là.
Sẽ không gọi tái phạm những lần sai trái như lần trước.
Hiện tại ngoài anh Kiên được áp dụng hưởng chế độ ưu đãi của Đảng và Nhà nước.
Ubnd phường Thái Thịnh cũng đang lập danh sách.
Soát các trường hợp trong diện chấp hành xong án phạt tù.
Trở về địa phương có ý thức vươn lên trong cuộc sống.
Chịu khó lao động sản xuất, có nguyện vọng và nhu cầu hỗ trợ vốn vay.
Để mở rộng quy mô sản xuất, tạo thêm thu nhập cho bản thân và gia đình.
Ủy ban nhân dân phường cũng đã chỉ đạo các bộ phận chức năng phối hợp tiếp cận các trường hợp này.
Để hoàn thiện các thủ tục cần thiết trong việc hỗ trợ vay vốn.
Theo đúng tinh thần quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tín dụng đối với người chấp hành xong án phạt tù.
Trong quá trình thực hiện cái quyết định số 22.
Chúng tôi cũng tập trung vào công tác động viên, tuyên truyền.
Rồi công tác kiểm tra, rồi là hỗ trợ cho các đối tượng hiện nay đang tái hòa nhập cộng đồng.
Trên địa bàn để làm sao quản lý tốt nguồn vốn vay.
Phát huy tốt được cái hiệu quả trong quá trình hỗ trợ.
Vay vốn đối với các đối tượng này.
Công tác tái hòa nhập cộng đồng được xác định là một nhiệm vụ trọng tâm quan trọng.
Nhằm thực hiện tốt chủ trương chính sách nhân văn nhân đạo của Đảng và Nhà nước.
Đối với người chấp hành xong án phạt tù và người chấp hành án tại cộng đồng.
Đồng thời cũng phòng ngừa ngăn chặn tình trạng phạm tội và tái phạm tội.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, mang lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Vì vậy những năm qua, Công an phường Thái Thịnh đã chủ động tham mưu.
Giúp Ủy ban nhân dân phường tổ chức thực hiện các biện pháp bảo đảm tái hòa nhập cộng đồng.
Chỉ đạo ban ngành, đoàn thể và tổ chức xã hội của địa phương chủ động nắm tình hình.
Điều kiện, hoàn cảnh, tâm tư, nguyện vọng chính đáng của người chấp hành xong hình phạt tù.
Để tư vấn giáo dục, hướng nghiệp, giúp đỡ tạo điều kiện đăng ký cư trú.
Cấp căn cước công dân và tìm kiếm việc làm, hỗ trợ vay vốn để sản xuất kinh doanh.
Ngoài ra, chúng tôi đã hướng dẫn giúp đỡ người chấp hành xong hình phạt tù.
Thực hiện cái việc đăng ký cư trú, thực hiện cái việc làm cái căn cước công dân gắn chip.
Rồi là định danh điện tử để đảm bảo cái quyền lợi cho họ và hướng dẫn họ sử dụng những dịch vụ công trực tuyến.
Và trực tiếp là thực hiện cái việc mà lập hồ sơ xóa án tích, giảm án cho người ta.
Hướng dẫn giúp đỡ người chấp hành xong hình phạt tù thực hiện các thủ tục đăng ký cư trú.
Hiện tại số người chấp hành xong án phạt tù về địa phương cư trú có 11 người.
Công an phường Thái Thịnh đã cùng với các cấp chính quyền địa phương làm tốt công tác quản lý, giáo dục, giúp đỡ đối với các trường hợp này.
Trong đó có nhiều người tiến bộ, ý thức vươn lên trong cuộc sống, chịu khó lao động, sản xuất, công việc ổn định.
Và đặc biệt là không tái phạm tội, từ đó góp phần duy trì được tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tái lập chế độ sinh hoạt bình thường.
Vào tối qua, Công an phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý.
Tỉnh Hà Nam đã tổ chức chương trình đổi vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ lấy bình chữa cháy.
Ngay trong buổi đầu triển khai chương trình này, Công an phường Thanh Châu đã tiếp nhận thu hồi được 5 vũ khí quân dụng.
Vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ do người dân trên địa bàn phường giao nộp để đổi lấy bình chữa cháy.
Chương trình nhằm nâng cao ý thức cho người dân trong việc chấp hành các quy định của pháp luật về quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ, đồng thời hỗ trợ người dân trang bị bình chữa cháy tại nhà để sẵn sàng chữa cháy khi cần thiết.
Hạn chế tối đa thiệt hại do cháy nổ gây ra, góp phần thực hiện hiệu quả phong trào nhà tôi có bình chữa cháy.
Theo kế hoạch, chương trình này sẽ được Công an thành phố Phủ Lý nói chung, Công an phường Thanh Châu nói riêng.
Triển khai từ ngày 12 tháng 11 đến hết ngày 15 tháng 2 năm 2024.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Trong lúc làm nhiệm vụ bắt quả tang đối tượng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Thượng úy Trần Trung Hiếu, công an xã Xuân Hồng.
Huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã bị đối tượng dùng dao đâm trọng thương.
Cụ thể vào khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu đang làm nhiệm vụ.
Tại đền chợ Củi thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo ở thôn 1 xã Xuân Hồng.
Nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy với một người khác nên đã áp sát để bắt quả tang.
Phát hiện có lực lượng công an, đối tượng Trần Trọng Gia Bảo đã lấy kéo.
Đâm vào cổ Thượng úy Trần Trung Hiếu. Sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an xã Xuân Hồng.
Cùng với người dân đã tiến hành đưa Thượng úy Hiếu đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Vinh.
Tỉnh Nghệ An, đồng thời bắt giữ đối tượng Gia Bảo đưa về trụ sở để điều tra làm rõ.
Được biết, tuy mất nhiều máu nhưng nhờ sự cấp cứu kịp thời, Thượng úy Trần Trung Hiếu đã qua cơn nguy kịch.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và lãnh đạo công an tỉnh Hà Tĩnh đã có mặt.
Tại bệnh viện, động viên, thăm hỏi, biểu dương, trao quà động viên cho Thượng úy Hiếu yên tâm điều trị.
Sớm hồi phục sức khỏe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã tạm giữ hình sự đối với Đỗ Minh Hiếu.
Trú tại thành phố Pleiku, nhân viên văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, Đỗ Minh Hiếu là nhân viên hợp đồng của phòng đăng ký cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất thuộc Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai.
Từ năm 2020 đến năm 2022, lợi dụng vị trí công tác, Hiếu đã nhận tiền của hàng trăm người dân.
Để làm hồ sơ trình cấp nhanh sổ đỏ.
Mỗi hồ sơ Hiếu nhận từ vài trăm nghìn đồng đến hơn 1 triệu đồng.
Sau khi có đơn tố giác, qua quá trình điều tra thu thập chứng cứ, ngày 13 tháng 11.